Chào quý vị và các bạn, cảm ơn quý vị đã lựa chọn kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống để cập nhật tin tức mỗi ngày.
Trước bài toán F trong cộng đồng gia tăng đáng lo ngại, UBND tp Hà Nội vừa có hướng dẫn thực hiện cách ly y tế tại nhà.
Với F1 trên địa bàn thành phố, trừ 4 quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia y tế, biện pháp cách ly của Hà Nội hiện nay có điểm bất hợp lý tại sao?
Trong 4 quận trung tâm lại không được thực hiện cách ly tại nhà, có điều gì bất cập ở đây?
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có hướng dẫn thực hiện cách ly y tế tại nhà với F1 trên địa bàn thành phố.
Trừ bốn quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Cụ thể, hướng dẫn F1 cách ly y tế tại nhà của thành phố Hà Nội áp dụng với người ở cùng nhà với F1.
và người trực tiếp chăm sóc.
Hỗ trợ F1 được cách ly tại nhà cùng F1.
Những người đang cách ly tập trung đủ 7 ngày và có kết quả xét nghiệm PCR âm tính với SARS-CoV-2.
Ngày thứ bảy được chuyển về cách ly tại nhà cũng thuộc diện áp dụng.
Hướng dẫn lưu ý điều kiện đảm bảo thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Y tế tại công văn 55.
Như phải là ở nhà riêng lẻ, căn hộ trong khu tập thể, khu trung cư.
Trước nhà có biển cảnh báo nền đỏ chữ vàng, ghi địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19.
Có thùng màu vàng có biểu tượng chất thải lây nhiễm, có gian nhãn, chất thải có nguy cơ chứa SARS-CoV-2.
Với quy định thực hiện, F1 có nguyện vọng được cách ly y tế tại nhà.
Phải có đơn đăng ký gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã, phường, thị trấn qua trạm y tế tại nơi cư trú.
Sau đó, cơ quan chức năng sẽ cử tổ thẩm định để xác minh, đảm bảo yêu cầu về cơ sở vật chất nơi cách ly y tế mà F1 đã đăng ký.
Sau đó, F1 sẽ nhận quyết định cách ly y tế tại nhà.
Và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhấn mạnh, người đứng đầu các cấp chính quyền địa phương.
Chịu trách nhiệm toàn diện trước Ubnd tp về công tác tổ chức, triển khai, giám sát.
Kiểm tra việc thực hiện cách ly y tế tại nhà cho các trường hợp F1.
Tuyệt đối không được để dịch bệnh lây ra cộng đồng, đảm bảo các công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Xử lý nghiêm những tổ chức, cá nhân không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Trung ương và thành phố.
Phát huy vai trò của tổ COVID-19 cộng đồng trong việc giám sát người cách ly tại nhà, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội lưu ý.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế chia sẻ, biện pháp cách ly của Hà Nội hiện nay có điểm bất hợp lý.
Trong quy định, thành phố Hà Nội cho phép F1 cách ly tại nhà với các gia đình có đủ điều kiện.
Theo hướng dẫn ngày 14 tháng 7 của Bộ Y tế và được tổ thẩm định của Ban chỉ đạo chống dịch cấp phường xã thẩm định.
Các gia đình ở bốn quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Dù có đủ điều kiện về nhà ở theo đúng hướng dẫn cũng không được áp dụng.
Một chuyên gia y khoa nêu ý kiến, bố quận này thì khác gì các quận khác nếu nhà ở đủ điều kiện.
Mà hiện cả thế giới F1, F0 không triệu chứng, triệu chứng nhẹ cũng được cách ly tại nhà rồi.
Hà Nội lại phân biệt địa giới hành chính, quan trọng hóa vấn đề.
Theo đó, lý giải cho việc không cho cách ly F1 tại nhà tại 4 quận nội đô.
Phó Bí thư Hà Nội giao Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Chịu trách nhiệm về công tác cách ly tập trung F1 ở 4 quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Theo vị lãnh đạo này, bốn quận lõi của Hà Nội này có mật độ dân cư đông đúc.
Có nhiều cơ quan chính trị, hành chính nên mới không cho cách ly F1 tại nhà.
Quyết định này đã được tính toán, cân nhắc kỹ lưỡng, chứ không tự nhiên thành phố đưa ra yêu cầu này.
Còn theo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19.
Quận Hoàn Kiếm hiện tại trong cấp độ 1, số ca mắc cộng đồng trong 14 ngày.
Qua là 14. Quận Ba Đình thuộc cấp độ 2, số ca mắc cộng đồng trong 14 ngày qua là 46.
Quận Đống Đa thuộc cấp độ 2, số ca mắc cộng đồng trong 14 ngày qua là 43.
Quận Hai Bà Trưng thuộc cấp độ 2, số ca mắc cộng đồng trong 14 ngày qua là 43.
Nêu quan điểm về vấn đề này, chuyên gia y tế, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng.
Hiện nay, thành phố đã thực hiện cách ly F1 tại nhà.
Việc này đã nhận được sự đồng tình và hưởng ứng của người dân.
Tuy nhiên, bốn quận lõi của Hà Nội.
Chưa áp dụng chủ trương này vẫn phải cách ly tập trung.
Do đó, thời gian tới thành phố có thể giả soát.
Nghiên cứu các điều kiện phù hợp để F1 tại các quận này có thể cách ly F1 tại nhà.
Việc này sẽ đúng với hướng dẫn của Bộ Y tế, giảm áp lực cho hệ thống y tế công cộng.
Đảm bảo quyền lợi của người dân.
Dựa vào tình hình của thành phố Hà Nội hiện tại, cách ly F1 tại nhà để tránh lây lan trong khu cách ly.
Là công tác phòng chống dịch tạm thời tốt nhất trong thời gian hiện tại.
Yêu cầu và điều kiện đối với người cách ly y tế.
Tại nhà cũng như yêu cầu đối với người ở cùng nhà như thế nào.
Cần đảm bảo những gì? Quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Phải chấp hành nghiêm các quy định về thời gian cách ly y tế tại nhà.
Có cam kết với chính quyền địa phương, không ra khỏi phòng cách ly trong suốt thời gian cách ly.
Không tiếp xúc với người trong gia đình cũng như những người khác.
Không tiếp xúc với động vật nuôi, luôn thực hiện thông điệp 5K.
Và các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Cài đặt, bật và khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng VHD.
Hoặc bluezone trong suốt thời gian cách ly.
Tự đo thân nhiệt, theo dõi sức khỏe và cập nhật hàng ngày trên ứng dụng VHD.
Trường hợp không có điện thoại thông minh thì phải thông báo cho cán bộ y tế hàng ngày.
Qua số điện thoại được cung cấp.
Đặc biệt khi có biểu hiện nghi ngờ như ho, sốt, đau rát họng, khó thở.
Thì phải cập nhật ngay trên ứng dụng VHD hoặc Bluezone và báo ngay cho cán bộ y tế.
Trường hợp không thể tự đo thân nhiệt thì cán bộ y tế hoặc người chăm sóc.
Có sẽ đo cho người cách ly. Không dùng chung các đồ dùng, vật dụng cá nhân.
Như bát, đũa, thìa, cốc, bàn chải đánh răng, khăn mặt với người khác.
Tự thực hiện các biện pháp vệ sinh khử khuẩn nơi ở hàng ngày theo hướng dẫn.
Phân loại chất thải theo hướng dẫn sau khi hết thời gian cách ly.
Phải thực hiện tiếp việc tự theo dõi sức khỏe tại nhà theo quy định.
Phải được lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 ít nhất 3 lần vào ngày thứ nhất.
Ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ khi bắt đầu cách ly.
Yêu cầu đối với người ở cùng nhà.
Có cam kết với chính quyền địa phương và cùng ký cam kết với người chăm sóc.
Hỗ trợ người cách ly.
Không để người già, người có bệnh nền cần chăm sóc y tế ở cùng nhà với người cách ly.
Không tiếp xúc với người cách ly, hạn chế đi ra ngoài khi không cần thiết.
Thực hiện thông điệp 5K và phải ghi chép đầy đủ các mốc tiếp xúc.
Trong thời gian có người cách ly tại nhà.
Nếu F1 là trẻ em hoặc người già yếu, có bệnh nền, cần người chăm sóc, hỗ trợ.
Thì cho phép bố trí người chăm sóc, hỗ trợ cách ly cùng và đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Người chăm sóc, hỗ trợ người cách ly phải có cam kết với chính quyền địa phương.
Cung cấp suất ăn, nước uống và các nhu yếu phẩm cần thiết riêng cho người cách ly hàng ngày.
Báo ngay cho cán bộ y tế khi người cách ly tự ý rời khỏi nhà.
Hoặc có các triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh như ho, sốt, đau, rát họng, khó thở.
Thu gom chất thải từ phòng cách ly theo hướng dẫn.
Không cho người khác vào nhà trong suốt thời gian.
Thực hiện cách ly y tế, trừ người ở cùng nhà, nhân viên y tế và người có thẩm quyền giám sát cách ly y tế.
Tự theo dõi sức khỏe khi có biểu hiện nghi ngờ như ho, sốt, đau rát họng, khó thở.
Thì phải báo ngay cho cán bộ y tế.
Thực hiện vệ sinh khử khuẩn nhà ở hàng ngày.
Tất cả người ở cùng nhà được lấy mẫu gộp xét nghiệm sars cov hai.
Hai ít nhất ba lần vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Kể từ khi người cách ly bắt đầu cách ly.
Trừ người ở cùng nhà.
Đã chuyển đi nơi khác, sắp xếp một khu vực trong nhà.
Để nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm và giám sát y tế khi có yêu cầu.
Trường hợp có người chăm sóc, hỗ trợ người cách ly.
Thì người chăm sóc, hỗ trợ thực hiện lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai.
Theo thời gian và số lần xét nghiệm giống như người cách ly.
Yêu cầu đối với cán bộ y tế.
Hàng ngày tiếp nhận thông tin và kiểm tra tình trạng sức khỏe người cách ly.
Người chăm sóc, hỗ trợ người cách ly.
Hỗ trợ người cách ly đo thân nhiệt.
Nếu người cách ly không tự đo được.
Ghi chép kết quả giám sát và phiếu theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai cho người cách ly.
Người chăm sóc, hỗ trợ và người ở cùng nhà theo quy định.
Việc lấy mẫu xét nghiệm có thể thực hiện trong phòng cách ly.
Hoặc chọn khu vực thông thoáng, cuối hướng gió.
Đảm bảo không tiếp xúc với người khác, gần phòng cách ly.
Đảm bảo không làm lây lan dịch bệnh.
Vệ sinh khử khuẩn và thu gom chất thải trong quá trình lấy mẫu.
Để xử lý theo quy định.
Hướng dẫn người cách ly, người chăm sóc, hỗ trợ và người ở cùng nhà.
Thu gom chất thải theo hướng dẫn.
Báo cáo ngay cho y tế tuyến trên và chính quyền địa phương.
Khi người cách ly, người chăm sóc, hỗ trợ và người ở cùng nhà.
Có biểu hiện mắc bệnh như sốt, ho, khó thở và các biểu hiện sức khỏe khác.
Nếu người cách ly, người chăm sóc, hỗ trợ và người ở cùng nhà.
Có kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.
Trước thực tế tốc độ lây lan rộng, nhất là các ca trong cộng đồng không.
Được nguồn lây và dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng cao.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán sắp tới.
Dịch bệnh sẽ diễn biến phức tạp.
Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong yêu cầu các sở, ngành.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận, huyện, thị xã và cơ sở.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, chủ động trước mọi tình huống.
Không để bị động bất ngờ, đặc biệt người đứng đầu phải chịu trách nhiệm.
Nếu để xảy ra dịch bệnh do chủ quan, không thực hiện nghiêm các.
Biện pháp phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch bệnh tại thành phố Hà Nội, việc xây dựng ý thức cho người dân.
Tuyên truyền phòng chống dịch bệnh, thực hiện đúng và đủ 5K là người dân.
Đã góp phần tránh việc lây lan COVID-19 ra cộng đồng.
Những nơi có dịch bệnh đang phong tỏa thì hãy làm đúng theo yêu cầu.
Của cơ quan chức năng.
Chúng ta quyết tâm không để dịch bệnh bùng phát trở lại thêm lần nữa.
Tại thành phố Hà Nội và các tỉnh thành khác trên cả nước.
Tới đây, thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.